Của đồng bào Chăm. Qua đó, góp phần làm phong phú cho nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc. Di sản văn hóa này cần được nghiên cứu, bảo tồn. Người Chăm ở Ninh Thuận vốn được biết đến với rất nhiều nghề truyền thống.
Trong đó có nghề làm gốm làng Bảo Trúc.
Hiện nay được coi như một bảo tàng mang đặc tính gốm truyền thống của dân tộc Trăm.
Ở nhiều nơi, người ta dùng bàn xoay để nặn gốm.
Còn các nghệ nhân gốm Trăm vẫn dùng đôi tay khéo léo để tạo nên những tác phẩm độc đáo.
Mang đậm bản sắc văn hóa của nền văn minh Champa huyền thoại xưa.
Người Chăm ở Ninh Thuận.
Vốn được biết đến với rất nhiều nghề truyền thống.
Trong đó, nghề làm gốm làng Bàu Trúc.
Hiện nay được coi như một bảo tàng mang đặc tính gốm truyền thống của dân tộc Chăm.
Ở nhiều nơi, người ta dùng bàn xoay để nặn gốm.
Còn các nghệ nhân gốm Chăm vẫn dùng đôi tay khéo léo để tạo nên những tác phẩm độc đáo.
Mang đậm bản sắc văn hóa của nền văn minh Champa huyền thoại xưa.
Gốm Bàu Trúc rất đa dạng, được làm hoàn toàn thủ công.
Cùng kỹ thuật nung độc đáo mang đậm nét văn hóa của cộng đồng Chăm.
Điểm đặc biệt của gốm Bàu Trúc đó là các sản phẩm đều không có khuôn mẫu.
Và được làm thủ công hoàn toàn mà không có sự can thiệp của máy móc ở bất kỳ công đoạn nào.
Cũng chính bởi vậy mà mỗi nghệ nhân có thể nhào nặn hàng chục chiếc bình hay bức tượng.
Nhưng các sản phẩm không bao giờ giống nhau và là độc bản.
Ở làng Bàu Trúc, tất cả phụ nữ Chăm đều biết làm gốm.
Những cô gái từ khi 12 tuổi đã bắt đầu được học nghề gốm.
Khi có gia đình phải biết làm đủ các sản phẩm từ ấm đất đến lu đựng nước.
Cả tỉnh Ninh Thuận có hàng chục làng Chăm.
Nhưng chỉ có bàn tay phụ nữ làng Bàu Trúc và đất từ cánh đồng Hamu Krao trên bờ sông Quao mới làm được gốm.
Bởi theo truyền thuyết, nghề làm gốm do vợ chồng ông tổ Pô Klông Chanh dạy cho phụ nữ trong làng.
Chính vì vậy mà bí quyết của làng nghề đều được những người phụ nữ gìn giữ và lưu truyền cho thế hệ sau.
Tôi sinh ra lớn lên hôm nay là 66 tuổi rồi tôi biết.
Có từ rất xa xưa do cái tổ nghề Pô Long Chanh và bà vợ là Nai Ly Lăng Tập Bằng Mứ.
Tức là đã truyền dạy cho người dân làng nghề bầu trúc của mình.
Đóng góp một chút mình.
Lấy nguyên liệu lấy từ đất.
Mà đất này nó chỉ có một cái khu vực nhất định, không có nơi nào có.
Ở có một cái khu vực nhất định thôi.
Và từ cái đất này ta lấy cát trộn vào với một cái tỷ lệ mà.
Bằng cái cảm nhận thôi chứ bây giờ, ngay bây giờ cũng chưa đong đếm được.
Ví dụ tỷ lệ bao nhiêu đất bao nhiêu cát thì bà con chưa áp dụng cái đó mà chỉ dùng vào cái cảm nhận, cái thói quen của mình thôi.
Và sau đó là đất với cát nhồi vào nhau.
Rồi nặn tạo ra những cái sản phẩm.
Được sự chỉ dẫn của người dân trong làng.
Chúng tôi tìm tới xưởng gốm của nghệ nhân Đàng Thị Phan.
Một trong những người cao tuổi trong làng.
Hiện còn giữ nhiều bí quyết riêng của nghề làm gốm Chăm.
Những nghệ nhân gốm nơi đây không sử dụng bàn xoay khi làm gốm.
Thay vào đó, người thợ sẽ đi thành vòng tròn.
Ngược chiều kim đồng hồ và tạo hình cho sản phẩm của mình.
Có lẽ bởi vậy.
Mà từng sản phẩm gốm đều mang trong đó tâm tư, tình cảm của người nghệ nhân. Tôi là nó như làm nghề này là tôi lúc tôi 18 tuổi, bữa nay là tôi đã 70 rồi. Là hàng gốm này đó là nó như cha truyền con nối thôi, đã lâu đời.
Rồi khi tôi lớn lên đó là tôi thấy bà nội là lúc đó bà đã 80 rồi, bà vẫn còn làm gốm.
Toàn bộ là làm bằng tay hết tất cả.
Cũng như là có bàn xây.
Mình làm không được.
Tại vì cái gốm này đó mình làm mình cứ đi lùi thôi.
Mình không có đi tới.
Mà mình làm bằng xe thì mình ngồi im một chỗ đó.
Thì gốm nó không đẹp.
Thì mình phải đồng thời là mình làm gốm bằng tay.
Là mình đi ngược chiều kim đồng hồ đó.
Mình mới làm gốm được.
Để làm ra được một sản phẩm gốm.
Cũng lắm vất vả và công phu.
Đầu tiên, đất sét phải đập nhỏ.
Sau đó, đất được tưới nước vừa phải.
Trùm ủ trước một đêm.
Sáng hôm sau, trộn đất với cát mịn nhào nhuyễn.
Gốm được các nghệ nhân làng Bàu Trúc nặn và tạo hình.
Với các hoa văn.
Chủ yếu là hình răng cưa, khắc vạch, sóng nước, hoa văn thực vật, vỏ sò.
Theo truyền thống.
Gốm Bàu Trúc không nung bằng lò.
Mà theo kỹ thuật nung lộ thiên.
Ở những bãi đất trống trong làng.
Chọn những ngày trời nắng trong.
Sản phẩm sau khi tạo hình.
Sẽ được ủ rơm rạ, củi và đốt lửa.
Để nung thủ công.
Trong khoảng từ 5 tới 6 giờ.
Nhiệt độ từ 500 đến 600 độ C.
Khi gốm chín.
Vẫn giữ được nguyên màu của đất sét.
Khi xuất lò.
Các già làng kiểm tra.
Chọn lựa bằng.
Cách gõ vào thành phẩm.
Gốm được nung đạt chất lượng.
Tiếng gõ sẽ phát ra lanh canh, trong trèo.
Gốm này đó là nó như cái khâu.
Mà nhồi đất như hồi nãy tôi đang nhồi đó.
Mình nồi cho thiệt là kỹ.
Nếu mình nồi không kỹ đó.
Là mình vô lò nung nó.
Nó bị lỗi hết.
Đó là giữa đất và cát.
Là mình nhồi sao là nó kết hợp.
Đất và cát đó nó được nhiều.
Nó phải được cái.
Đất này nó có sàn của đất.
Khi mình đòi đó.
Mình lấy sàn ra hết tất cả.
Mình mới lên vốn được.
Nghề gốm chỉ truyền dạy cho phụ nữ.
Những người đàn ông chỉ giúp việc.
Lấy đất, đập nhuyễn.
Nhưng vài năm trở lại đây.
Đàn ông cũng tham gia làm gốm.
Bởi lẽ, Bàu Trúc phát triển thêm dòng gốm mỹ nghệ.
Phục vụ du lịch và đời sống thẩm mỹ.
Ngày càng cao của người dân.
Phụ nữ ít có ai làm được.
Những sản phẩm có kích thước lớn.
Cho nên nam giới trong làng.
Phải đảm nhận mỗi khi có đơn đặt hàng.
Tuy nhiên, các sản phẩm này.
Đều có sự góp sức của phụ nữ.
Ở công đoạn tạo hoa văn.
Họa tiết, hình ảnh.
Đặc biệt, phụ nữ chỉ làm lu.
Khương, chậu, bình hoa.
Còn tháp Siva, phù điêu.
Tượng đều do đàn ông thực hiện.
Tiếp xúc với nghề này từ khi học lớp 6, lớp 7. Là khi đó là em vừa học vừa làm. Và nói chung là em tự tìm hiểu thôi, chứ không có ai dạy hết. Lúc đầu thì làm xấu, một sản phẩm mình có thể làm được một ngày thôi.
Nhưng mà về sau bây giờ.
Đến hiện tại.
Thì một sản phẩm mình có thể làm được 3-4 ngày.
Mà chưa xong nữa.
Và càng làm cái này hay lắm.
Mình cần làm thì cái.
Tình cảm của mình nó trở nên lớn hơn.
Và cứ thế thì mình càng yêu thích.
Ngàn hơn.
Và mong muốn sẽ gìn giữ.
Và cũng mong muốn.
Những bạn trẻ bây giờ sẽ gìn giữ.
Và phát triển nghề này hơn nữa.
Làng gốm Bàu Trúc được xem là.
Một trong những làng gốm cổ nhất Đông Nam Á.
Còn tồn tại cho đến ngày nay.
Với khát vọng bảo tồn.
Và phát triển nghề truyền thống.
Những nghệ nhân lớn tuổi của làng.
Đã nghiên cứu sáng tạo ra nhiều mẫu mã mới.
Không còn bó hẹp trong các sản phẩm gốm gia dụng.
Và vẻ đẹp mộc mạc.
Cùng kỹ thuật chế tác thô sơ.
Của gốm Bảo Trúc.
Đã thu hút sự khám phá của hàng ngàn du khách.
Mỗi khi đến mảnh đất Ninh Thuận.
Cũng bởi sự phát triển mạnh mẽ.
Và những nét đặc sắc của làng gốm Trăm nơi đây.
tháng mười năm hai nghìn mười bảy

Vừa qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã công bố quyết định chứng nhận.
Nghệ thuật làm gốm truyền thống của người Chăm.
Làng Bàu Trúc được đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đó chính là niềm tự hào.
Và cũng là động lực để bà con.
Làng Bảo Trúc tiếp tục lưu giữ.
Làng nghề truyền thống quê hương.
Có lẽ hình ảnh những chiếc bình gốm cổ.
Đựng nước được những thiếu nữ.
Trăm đội trên đầu dâng lên tháp.
Như một biểu tượng của văn hóa Champa.
Từ bao đời nay.
Và sau hàng nghìn năm lịch sử.
Với những dấu tích của nền văn hóa Trăm cổ xưa.
Làng gốm Bàu Trúc.
Như một nhân chứng sống.
Đã và đang kể lại về huyền tích Champa.
Mang đậm nét văn hóa riêng biệt.
Úm Bào Trúc giờ đây không chỉ mang giá trị nghệ thuật.
Mà ở đó.
Nó còn chứa đựng cả giá trị lịch sử.
Tất cả đều đang được.
Những người nghệ nhân nơi đây lưu giữ.
Và truyền tiếp cho thế hệ sau.
Như ngọn lửa của những lò nung gốm.
Mãi cháy lên trên quê hương Bồng Trúc.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòng Văn hóa.
Hoặc qua số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.